Trong âm thanh quen thuộc là những cuộc điện thoại liên hồi, những câu chuyện của người khuyết tật trên khắp mọi miền đất nước với các luật sư của ACDC là muôn vàn những tình huống trong cuộc sống.
Có những chuyện cần giải đáp thắc mắc liên quan đến những quy định của pháp luật, nhưng cũng có những cuộc điện thoại gọi đến chỉ mong một sự chia sẻ cảm thông.
Tính đến tháng 5 năm 2019, trung tâm ACDC gồm 26 nhân viên, trong đó có 9 nhân sự là người khuyết tật. Toàn bộ nhân sự đều cùng hướng đến một mục tiêu chung, cũng là slogan của trung tâm, chia sẻ niềm tin, nâng cao vị thế.

tính đến tháng năm năm hai nghìn mười chín trung tâm acdc gồm hai mươi sáu nhân sự là người khuyết tật toàn bộ nhân sự đều cùng hướng đến một mục tiêu chung cũng là slogan của trung tâm chia sẻ niềm tin nâng cao vị thế
Những người như mình luôn bị hạn chế trong di chuyển, nhưng chị Lan Anh cùng các đồng nghiệp vẫn thường phối hợp với các tổ chức đoàn thể đi đến nhiều nơi vùng sâu vùng xa của các tỉnh Cao Bằng, Lào Cai, Yên Bái, Thái Nguyên hay Ba Vì, Hà Nội để tư vấn và giảng dạy trực tiếp cho người khuyết tật về các kỹ năng sống, giải đáp những thắc mắc liên quan đến chế độ bảo hiểm, trợ cấp xã hội cho người khuyết tật, những quy định của pháp luật thông qua các vụ việc cụ thể.
Khi mà làm việc cùng với chị thì chúng tôi sẽ thấy rằng là chị là một người làm việc hết sức là chuyên nghiệp, rất là tận tình, tận tâm và đặt cái tâm huyết của mình vào công việc rất là nhiều.
Và nhìn thấy tấm gương của chị Lan Anh ấy thì trước hết là chắc chắn là mình sẽ phải thấy rằng chị là một người sống hết sức là nghị lực.
Chị là người khuyết tật nhưng mà chị luôn luôn có cái suy nghĩ và có cái sự cố gắng hết mình để có thể là hoàn thành tốt nhất cái công việc.
Và khi mà làm việc với chị thì luôn luôn thấy rằng là chị là một người làm việc rất là nhanh và rất là chính xác.
Và mình thấy rằng là khi mà mình làm việc với chị.
Thì mình có thể học hỏi được cái logic của chị khi mà làm việc.
Đi nhiều và bằng những trải nghiệm sống của chính mình, Lan Anh thấu hiểu tâm tư tình cảm của người khuyết tật, đặc biệt là những người phụ nữ khuyết tật đơn thân.
Tình cảm này nung nấu trong chị việc thực hiện dự án Xương Rồng vẫn nở hoa, bao gồm nhiều hoạt động hỗ trợ phụ nữ khuyết tật đơn thân trên địa bàn Hà Nội.
Trong đó có triển lãm cùng tên từng được tổ chức tại Trung tâm Phụ nữ và Phát triển.
Triển lãm đã trưng bày, khắc họa cuộc sống thường nhật của.
Hàng trăm phụ nữ khuyết tật đơn thân, từ đó giúp người xem đồng cảm, chia sẻ với những số phận bất hạnh.
Dòng dã hơn 3 tháng trời lăn lộn cùng nhóm dự án, tìm đến từng nhà người khuyết tật vận động, thăm hỏi, thu được hàng trăm bức ảnh thước phim chân thật, sống động.
Triển lãm đã tạo được sự chú ý quan tâm của xã hội.
Quan trọng hơn, những công việc của chị và ACDC đã giúp cộng đồng hiểu về nghị lực sống của những người phụ nữ khuyết tật đơn thân, mở ra cơ hội cho họ trong tương lai.
Và nhất là để họ không còn cảm thấy cô.
Đơn trong thế giới của mình.
Công việc đã cho tôi cơ hội được đi nhiều nơi, gặp gỡ và giao lưu với những người khuyết tật, tiếp cận nhiều thông tin quý giá và mở mang vốn hiểu biết của bản thân.
Tôi đã tự tin vào năng lực và khả năng của mình, đóng góp tích cực vào sự thành công của các dự án bằng những sản phẩm thiết kế liên quan đến người khuyết tật.
Nhằm chia sẻ và truyền tải những thông tin thú vị và tuyệt vời.
Vì một cộng đồng, không ai bị bỏ lại phía sau.
Hiện nay, trung tâm ACDC được biết đến là một tổ chức gắn với cộng đồng người khuyết tật với sứ mệnh trao niềm tin và hy vọng.
Với quãng thời gian gần 10 năm hoạt động, có thể thấy trung tâm hầu hết đã đạt được 4 mục tiêu chính đề ra khi ban đầu thành lập.
Thứ nhất, tích cực hỗ trợ vận động chính sách cho người khuyết tật.
Thứ hai, giúp cho hoạt động hội nhóm của người khuyết tật hoạt động hiệu quả hơn.
Thứ ba, tiếp tục nâng cao nhận thức của cộng đồng về người khuyết tật.
Thứ tư, triển khai cập nhật các mô hình mới trên thế giới để bảo vệ và hỗ trợ tốt hơn cho quyền lợi của người khuyết tật.
Tư vấn pháp luật nằm trong khuôn khổ của các dự án mà trung tâm ACDC đang thực hiện.
Thì hiện nay phòng luật đã và đang nhận được rất là nhiều những cái câu hỏi của người khuyết tật.
Cũng như là từ phía đại diện hoặc là gia đình người khuyết tật gửi lên.
Thông qua rất là nhiều các phương thức liên lạc khác nhau.
Ví dụ như là thông qua số điện thoại hotline, qua email hoặc là thông qua những cái chuyến mà đi tư vấn lưu động tại địa phương chẳng hạn.
Đến thời điểm hiện nay là năm 2019 thì chúng tôi đã tư vấn được hơn 6.000 trường hợp cho người khuyết tật.
Và chúng tôi nhận thấy rằng đây là một tín hiệu rất là tốt, rất là đáng mừng khi mà người khuyết tật.
Họ ngày càng có sự quan tâm nhiều hơn đến các vấn đề xã hội.
Và đặc biệt là liên quan đến những cái vấn đề về chế độ cũng như là chính.
và chúng tôi cũng có thể tự tìm ra những cái vấn đề này
và chúng tôi cũng có thể tự tìm ra những cái vấn đề này
Nguyễn Thị Lan Anh nhận được giải thưởng Tầm nhìn phụ nữ lần thứ ba do Câu lạc bộ Phụ nữ Quốc tế Hà Nội trao tặng.
Lan Anh đã giúp nhiều người nhận thức được rào cản nhiều khi nằm trong nhận thức chứ không phải trong cơ thể chúng ta.
Tấm gương của Lan Anh khiến mỗi người tự hỏi về vai trò và những đóng góp của mình trên thế giới này.
Quả đúng như vậy.
Câu chuyện về hành trình đi đến thành quả như ngày hôm nay của Nguyễn Thị Lan Anh không chỉ là câu chuyện của nghị lực.
Mà còn là câu chuyện về nhận thức.
Phải gắn bó với chiếc xe lăn suốt đời, nhưng điều đó không ngăn cản bước chân chị tìm đến với những mảnh đời thiệt thòi khác.
Không chỉ tự lo cho mình cuộc sống ổn định, chị đã hỗ trợ cho hàng ngàn người khuyết tật.
Vươn lên giống như những nhánh xương rồng mạnh mẽ vẫn nở hoa trong điều kiện vô cùng khắc nghiệt.
Tôi có một cái mong muốn với cộng đồng: hãy nhìn nhận người khuyết tật là những người có khả năng.
Có thể đóng góp vào.
Sự phát triển của xã hội. Với những người khuyết tật thì tôi mong đợi là hãy vượt qua chính mình.
Hãy bỏ chui ra khỏi vỏ ốc và hãy tự tin hòa nhập vào cộng đồng cũng như là đóng góp ngược trở lại cho xã hội. Thì.
Chỉ có như vậy thì các bạn, các anh chị là người khuyết tật thì mới có được chỗ đứng vững chắc ở trong cộng đồng.
Và có thể không cô đơn trong chính.
xin chào và hẹn gặp lại